Thưa quý vị, tính đến ngày 20 tháng 7, Bệnh viện Giã chiến số 1 tp Hcm có 4.423 F đang điều trị tại đây.
Nhưng từ ngày 27 tháng 6 đến nay, số bệnh nhân xuất viện đã là một.
Đây là một tin vui giữa tình hình dịch bệnh có diễn biến căng thẳng tại tp hcm.
Theo Ban Giám đốc Bệnh viện Giã chiến số 1 tp hcm, trong số hơn 1.700 trường hợp F được xuất viện trong thời gian qua.
Có 190 ca vẫn có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov 2 nhưng chỉ số nồng độ virus thấp, có thể xuất viện và tiếp tục theo dõi tại nhà.
Bệnh viện giã chiến thu dung điều trị covid mười chín số 1 đi vào hoạt động từ ngày 26 tháng 6.
Có quy mô 4.500 giường đặt tại ký túc xá của Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh Đại học Quốc gia Đại học Tp hcm.
Theo Sở Y tế tp hcm, Bệnh viện giã chiến số 1 là loại hình cơ sở tiếp nhận điều trị tầng 1 của mô hình tháp 4 tầng.
Có nhiệm vụ tiếp nhận.
Điều trị toàn bộ số ca mắc mới và các trường hợp đang được cách ly tập trung F1 chuyển sang F.
Đồng thời cơ sở y tế này chủ động phân loại độ nặng của bệnh nhân để kịp thời chuyển tuyến, giảm tình trạng quá tải.
Tại các bệnh viện được phân công tiếp nhận và điều trị trường hợp nặng hơn.